Vào sáng ngày hôm nay, một đám cháy lớn đã xảy ra tại khu vực tầng 3 của một ngôi nhà kinh doanh đồ gỗ 4 tầng.
Có địa chỉ đầu ngõ 146 Minh Khai, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với công an quận Hoàn Kiếm, công an quận Hoàng Mai đã điều 6 xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường. Đến khoảng 7 giờ 30 phút, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Tại hiện trường, đám cháy lan nhanh lên khu vực tầng thượng, chủ yếu là mái tôn, phá vỡ các kết cấu tạm một số nhà liền kề.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, cơ quan chức năng đang tiến hành thống kê thiệt hại tài sản và làm rõ nguyên nhân xảy ra cháy.